Ngày 22 tháng 8, cùng với sự tham dự của tổ hỗ trợ phòng chống COVID-19 của Bộ Y tế.
Huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương đã tổ chức lễ công bố vùng xanh trên địa bàn huyện Phú Giáo.
Theo đó, mặc dù dịch Covid-19 diễn biến phức tạp nhưng hiện tại trên địa bàn huyện Phú Giáo.
Tỉnh Bình Dương vẫn giữ được 9 trên 11 xã được công bố là vùng xanh. Huyện Phú Giáo dự kiến sẽ
Trở về trạng thái bình thường mới từ ngày 15 tháng 8. Làm việc với huyện Phú Giáo, ông Dương Chí Nam.
Phó Cục trưởng Cục Môi trường Y tế, Tổ trưởng Tổ hỗ trợ phòng chống COVID-19 của Bộ Y tế tại.
Tỉnh Bình Dương cho biết, cùng với sự vào cuộc, hỗ trợ của Bộ Y tế, Bình Dương đã làm rất tốt.
Công tác phòng chống dịch, đặc biệt là bảo vệ các vùng xanh, khoanh chặt các vùng đỏ. Trong đó có.
Năm huyện ở phía Bắc thuộc nhóm vùng xanh. Trong tuần tới, Bình Dương sẽ có thêm 3 huyện chuyển từ.
Da cam sang vùng xanh, riêng hai địa phương là huyện Thuận An và thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương do.
Dịch phức tạp nên sẽ triển khai phòng chống dịch quyết liệt để làm sao đến cuối tháng 8 các vùng.
Này sẽ chuyển thành vùng vàng, hai huyện là vùng vàng còn lại sẽ chuyển thành vùng xanh. Chúng tôi cũng.
Đang cố gắng phấn đấu là đến cuối tháng 8 này thì sẽ có 7 trên 9 huyện của tỉnh Bình Dương là đạt được.
Cái vùng xanh. Tuy nhiên chúng tôi cũng lưu ý bốn cái huyện này là không được chủ quan lơ là, vẫn phải.
Để triển khai đầy đủ các biện pháp của cái chỉ thị, có thể là chỉ thị 16 trừ. Chúng tôi cũng đang dự.
Kiến là đến cuối tháng này sẽ bình thường mới ở tại huyện Dĩ An, và trong thời gian qua thì Dĩ An đã.
Triển khai là hết sức quyết liệt và đặc biệt cũng đã tổ chức các đội nhóm của các đoàn thanh niên rồi. Để có thể kiểm soát tốt được tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong công tác phòng chống dịch.
Hội phụ nữ để tổ chức đi lấy mẫu một cách hết sức chủ động đối với lại Dĩ An. Chính vì vậy mà cái.
Lượng mẫu ở trong thời gian qua của Dĩ An đã chủ động lấy được là tương đối số lượng tương đối nhiều.
Và đã càn quét được cái diện rộng và đã hoàn thành về cơ bản, đã bóc tách được các cái ca F0 ra.
Khỏi cộng đồng và khoanh chặt những cái vùng đỏ ở trong Dĩ An. Và nếu mà chúng ta mà làm đồng loạt.
Được ở các huyện khác nữa thì chúng tôi tin rằng là đến cuối tháng này, tức là đến thời.
Điểm là 30 tháng 8 thì cơ bản kể cả những hai cái huyện ở vùng đỏ thì có thể là sẽ chuyển sang vùng vàng.
Thành vàng, và đối với viện những cái chỗ mà vùng vàng thì sẽ chuyển thành vùng xanh trong cái thời gian.